Những năm qua, đồng bào dân tộc Rackline, tỉnh Ninh Thuận đã nhân rộng cách làm giúp diệt khuẩn nguồn nước lấy từ sông suối.
Bằng cách phơi nhiều chai nhựa chứa nước lên mái tôn nhà để mặt trời chiếu nắng nóng giúp diệt khuẩn, tạo nước sạch phục vụ sinh hoạt.